Sáng 22 tháng 4 tại công viên Thống Nhất, thành phố Hà Nội đã diễn ra sự kiện hưởng ứng Ngày Trái đất năm 2000.
Đây là sự kiện do Tổng cục Môi trường phối hợp cùng Trung tâm Nghiên cứu Môi trường và Cộng đồng thực hiện.
Đây là năm thứ năm hưởng ứng Ngày Trái Đất được tổ chức tại Việt Nam.
Thu hút ngày càng đông đảo sự quan tâm của các tổ chức và cá nhân về bảo vệ môi trường.
Qua phương tiện thông tin đại chúng, chị Hoa Mỹ Hằng được biết hôm nay là ngày hưởng ứng ngày trái đất năm 2017.
Vì thế, từ sáng sớm, chị và con gái đã có mặt tại công viên Thống Nhất để tham gia dọn rác.
Bằng việc dọn rác chăm chỉ, hai mẹ con đã thu nhặt được hai túi rác đầy.
Những túi rác mà chị Hằng hay những người tham gia chương trình mang về nơi tập kết.
Sẽ được đổi thành những cây cảnh nhỏ để bàn cho môi trường sống xanh hơn.
Đây là một cách đưa mọi người đến với môi trường thân thiện hơn.
Và giúp tất cả mọi người hiểu hơn về cách sống ở một môi trường trong sạch.
Thì nó sẽ tốt như thế nào đối với tất cả chúng ta và tốt với.
Bảo vệ môi trường là trách nhiệm chung của tất cả mọi người.
Nên là mình cho mình và con đi đến đây để cùng tham gia.
Thu dọn rác đổi cây xanh là một trong nhiều hoạt động diễn ra trong sự kiện.
Nhằm tuyên truyền cho người dân ý thức về bảo vệ môi trường như.
Triển lãm tranh ảnh, các tác phẩm văn học, nói hộ sông hồ Việt Nam.
Triển lãm giáo dục của các trường đại học, khu vực tái chế rác thải.
Và khu vui chơi.
Qua các hoạt động trên đã thúc đẩy sự tham gia của các bên.
Và nâng cao nhận thức của công chúng trong công tác kiểm soát.
Và ngăn ngừa ô nhiễm nước.
Từng bước thay đổi xu hướng ô nhiễm từ nặng sang ít ô nhiễm và sạch hơn.
Cũng như rèn thói quen cho trẻ em về ý thức giữ gìn môi trường.
Tôi nghĩ là trẻ em tham gia hãy xem, nếu như trẻ em không muốn nhặt rác.
Không được, xem thôi, đi cùng thôi.
Thoải mái nói chuyện, xem bảo vệ môi trường như thế nào.
Vì sao, vì sao, vì sao mình bảo vệ môi trường, có lý do gì và làm như thế nào?
Rất là tốt cho tương lai của trẻ em.
Sau 5 năm triển khai, cộng đồng đã có sự thay đổi lớn về nhận thức.
Các hoạt động được tổ chức ngày càng nhiều tại các địa phương và đa dạng.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều hạn chế cần khắc phục.
để bảo vệ môi trường
Môi trường thực sự đi vào đời sống.
Tôi thấy mình có thể làm tốt hơn và thực sự là cải thiện môi trường tốt hơn.
Bằng cái cách là có thể cho mọi người dọn vệ sinh ở những cái khu vực mà nó thực sự nó bẩn.
Còn ở trong công viên thì cơ bản là lá và cũng có rất nhiều nhân viên vệ sinh đã dọn dẹp rồi.
Mình có thể chuyển cái địa điểm sang những cái khu vực mà nó có nhiều rác hơn.
Và ở nơi mà có nhiều dân cư qua lại thì mọi người cũng sẽ thấy.
Đấy là những cái ví dụ.
Và mọi người cũng mình sẽ góp phần là nâng cái nhận thức của người dân trong cộng đồng.
Ngày Trái đất là sự kiện mang tính toàn cầu.
Thu hút hơn 1 tỷ người tham gia vào các hoạt động bảo vệ môi trường.
Dù mới chỉ thực hiện 5 năm, nhưng Việt Nam đã chứng tỏ sự chung sức với cộng đồng quốc tế.
Để môi trường của Việt Nam nói riêng và thế giới nói chung ngày càng xanh hơn, đẹp hơn.